Vào sáng ngày hôm nay, vụ án Nguyễn Phương Hằng và bốn đồng phạm đã được Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm.
Bà Hằng và bốn đồng phạm bị truy tố tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Tại phiên tòa vào sáng nay, các luật sư của 10 cá nhân bị bà Nguyễn Phương Hằng và đồng phạm xúc phạm đều bị hội đồng xét xử xác định tư cách tố tụng của thân chủ mình.
Là người bị hại, không phải là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan trong vụ án và đề nghị hội đồng xét xử hoãn phiên tòa.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử không đồng ý hoãn phiên tòa.
Sau phần đọc cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh, hội đồng xét xử đã hỏi bà Hằng và bốn bị cáo.
Bị cáo Hằng và các bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội đúng cáo trạng đã nêu.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng rút lại yêu cầu bồi thường thiệt hại đối với bà Hằng mà chỉ đề nghị bà Hằng xin lỗi công khai tại tòa.
Phía ca sĩ Vy Oanh cũng không đòi bồi thường thiệt hại và xin giảm án cho bị cáo Hằng.
Phiên tòa vào sáng ngày hôm nay kết thúc ở phần xét hỏi giữa Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và các bị cáo.
Để phục vụ công tác xét xử, tòa án đã triệu tập 12 người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Gồm ông Võ Nguyễn Hoài Linh, bà Nguyễn Thị Mỹ Oanh, tức ca sĩ Vi Oanh, bà Đặng Thị Hàn Ni, ông Huỳnh Minh Hưng, tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Bà Trần Thị Thủy Tiên cùng chồng là Lê Công Vinh, ông Nguyễn Đức Hiển, bà Đinh Thị Lan, bà Lê Thị Giàu, bà Trương Thị Việt Hà.
Ông Huỳnh Uy Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đại Nam và ông Nguyễn Đình Kim.
Vào chiều hôm nay, phiên tòa sẽ tiếp tục phần xét hỏi và tranh luận.
Với hành vi.
Giết người, Võ Minh Tiên, Lâm Thanh Hảo và Nguyễn Đức Thịnh đều trú tại thành phố Bạc Liêu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra.
Theo hồ sơ, vào chiều ngày bảy tháng 9, do xảy ra va chạm giao thông với hai thanh niên.
Hào và Thịnh đã dùng dao chém nhiều nhát vào người của hai thanh niên này rồi bỏ đi.
Khoảng 30 phút sau, Thịnh điều khiển xe máy chở Hào và Tiên tiếp tục quay trở lại nơi đã xảy ra sự việc.
Cả nhóm thấy hai thanh niên khác đang đi ngược chiều và cho rằng đây là hai thanh niên vừa bị chém.
Nên cả nhóm tiếp tục đuổi theo, áp sát xe rồi dùng dao chém nhiều nhát vào người ngồi sau.
Các nạn nhân sau đó đã nhanh chóng được người dân đưa đi cấp cứu.
Quá trình xác minh điều tra, Công an tỉnh Bạc Liêu đã bắt được các nghi phạm.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ hai đối tượng gây ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản.
Quá trình gây án.
Các đối tượng này luôn mang theo hung khí để có thể chống trả lực lượng chức năng và người dân khi bị phát hiện.
Cụ thể từ tháng 7 năm 2023 đến trước khi bị bắt giữ.
Trần Văn Mười, đối tượng đã có 5 tiền án và Nguyễn Quốc Dũng, đối tượng có 4 tiền án.
Cùng chú tại xã Nghi Trung, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Đã sử dụng xe mô tô di chuyển trên các tuyến đường trong và ngoài địa bàn hai tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Để tìm cách đột nhập lấy trộm tài sản.
Sau đó liên hệ để đưa các tài sản trộm cắp.
Được vào các tỉnh phía Nam để tiêu thụ.
Quá trình phạm tội, các đối tượng luôn đeo găng tay, khẩu trang, mặc áo chống nắng.
Đội mũ trùm kín mặt và luôn mang theo hung khí như là dao kiếm để sẵn sàng chống trả khi bị phát hiện.
Sau thời gian theo dõi vào ngày 15 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Nghi Lộc.
Đã phối hợp bắt giữ hai đối tượng trên về hành vi trộm cắp tài sản.
Thu giữ 5 điện thoại di động, hai máy tính xách tay, hai xe mô tô và nhiều vật chứng có liên quan.
Đồng thời làm rõ từ đầu tháng 7 đến nay, các đối tượng đã thực hiện 12 vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh, chiếm đoạt nhiều tài sản, tổng trị giá hàng trăm triệu đồng.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự, Cục Đối ngoại.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an phát hiện bắt giữ và hoàn thành việc bàn giao cho cơ quan chức năng của Hàn Quốc.
Đối tượng Kim Yi Hong, quốc tịch Hàn Quốc, là nghi phạm trong vụ cướp ngân hàng xảy ra tại Hàn Quốc trước đó.
Đã bị Interpol phát lệnh truy nã đỏ.
Theo tài liệu điều tra vào ngày 18 tháng 8, Kim Ji Hong đột nhập vào chi nhánh một ngân hàng tại Hàn Quốc.
Đe dọa nhân viên và cướp đi số tiền 39 triệu won, tương đương với 780 triệu đồng và tẩu thoát.
Được biết Kim Yi Hong đã từng có 9 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vì đánh bạc lâm vào cảnh nợ nần nên đối tượng này nảy sinh ý định thực hiện.
Vụ cướp ngân hàng táo tợn.
Sau 2 ngày gây án, Kim Yi Hong đã rời Hàn Quốc đến Việt Nam.
Nhận được thông tin trao đổi từ Interpol, đối tượng đang lẩn trốn tại Đà Nẵng.
Công an thành phố đã khẩn trương xác minh, triển khai các biện pháp truy tìm.
Và phát hiện Kim Ji Hong đang lưu trú trên địa bàn phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Nên tiến hành mật phục bắt giữ khẩn cấp.
Hiện công an thành phố Đà Nẵng đã bàn giao Kim Ji Hong cho phía cảnh sát Hàn Quốc.
Để di lý về nước phục vụ điều tra.
Bằng việc phối hợp đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền.
Thời gian qua, công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ trên địa bàn tuyến biên giới biển.
Đã mang lại hiệu quả cao.
Hoạt động này đã tạo ra sự chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức.
Ý thức chấp hành pháp luật của quần chúng nhân dân.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau đây là ghi nhận tại địa bàn huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Với anh Nguyễn Văn Công ở xóm 10, xã Diễn Trung, huyện Diễn Châu.
Khẩu súng này đã gắn bó nhiều năm.
Sau nhiều lần đắn đo suy nghĩ, cùng với sự tuyên truyền của lực lượng bộ đội biên phòng.
Anh đã vận động người bạn cùng xóm tự nguyện đến đồn biên phòng Diễn Thành.
Giao nộp hai khẩu súng tự chế. Bọn em cũng đam mê bắn chim nên là tự chế cái súng này để bắn chim chơi vui thôi. Nhưng mà sau thì được cán bộ và chiến sĩ.
Bộ đội biên phòng tuyên truyền và vận động thì bọn em tự nguyện giao nộp cho các độ. Thì em sau khi thì em sẽ trở về địa phương và cùng vận động cho bà con nhân dân lối xóm và các anh em bạn bè từ tự động tự nguyện giao nộp súng cho các chiến sĩ và bộ đội biên phòng. Đồn biên phòng Diễn Thành, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An quản lý địa bàn 8 xã biên giới biển.
Để nâng cao nhận thức cho bà con, hạn chế tình trạng sử dụng vũ khí vật liệu nổ trái phép.
Đơn vị đã phối hợp với địa phương, các lực lượng chức năng đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền đến tận người dân.
Từ đầu năm đến nay, đồn biên phòng Diễn Thành đã chủ trì và phối hợp với công an huyện Diễn Châu, công an các xã trên địa bàn.
Vận động thu hồi được 29 khẩu súng tự chế, 12 dao kiếm các loại, 2 gậy sắt và 2 kg pháo nổ.
Trong thời gian qua thì đơn vị đã tổ chức xây dựng cái kế hoạch và trực tiếp phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương và lực lượng chức năng.
Đặc biệt đây là lực lượng công an các xã như Diễn Trung, Diễn Thành, Diễn Kim tổ chức tuyên truyền và tổ chức các hoạt động là thu gom phá bỏ các cái bẫy lưới.
Rồi là giằng co, rồi là tổ chức đấu tranh với các cái.

Vào thời điểm trên, hai nam sinh trú tại phường Quỳnh Phương, thị xã Hoàng Mai đang lưu thông trên đường.
Thì xảy ra va chạm đối đầu với xe máy chở theo ba người, gồm hai nam sinh trú tại xã Quỳnh Thạch và một nữ sinh trú tại xã Quỳnh Văn, huyện Quỳnh Lưu.
Phát hiện vụ tai nạn, người dân xung quanh đã đến hiện trường đưa các nạn nhân đi bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên hai người đã tử vong và ba người còn lại bị thương.
Tại hiện trường, hai chiếc xe máy bị vỡ nát nằm cách xa nhau trên đường.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, cơ quan công an đã có mặt tại hiện trường để điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Hà Tuấn Linh sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 18 ngõ 61 trên 16 Nguyễn Văn Giáp, tổ 15.
Phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đối tượng Lò Văn Kiêm, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại bản Két, xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Và đối tượng Trịnh Quang Hào, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Đỗ Thượng, xã Quang Vinh, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an 0692345860 và 0692321667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát điện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Trong phần cuối của bản tin là thông tin dự báo thời tiết.